các lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng giàng a quả sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một trú tại thôn mà sa phìn xã nậm xây huyện văn bản
Vật chứng thu giữ là hai bánh ma túy cùng một số đồ vật và tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan công an, Giàng A Quả khai nhận do cần tiền tiêu xài cá nhân nên đã nhận vận chuyển hai bánh heroin để đi bán cho một đối tượng không rõ danh tính.
Nếu bán được sẽ nhận tiền công 10 triệu đồng.
Hiện công an huyện Văn Bàn đang lập hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Bất ngờ đột kích vào một khách sạn trên địa bàn, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã phát hiện và bắt quả tang một nhóm gồm 30 người đang có hành vi đánh bạc.
Cụ thể, tại một khách sạn trên đường Phạm Văn Đồng, các trinh sát đã bắt quả tang tại tầng 22 của khách sạn.
Có 30 người đang đánh bạc dưới hình thức sóc bầu cua. Do quá bất ngờ nên cả nhóm không kịp tẩu tán vật chứng.
Tổ công tác đã thu trên chiếu bạc hơn 55 triệu đồng, gần 480 triệu đồng trên người các con bạc cùng nhiều ô tô và xe máy và dụng cụ để thực hiện việc đánh bầu cua, sóc đĩa.
Theo khai nhận của các đối tượng, thì Đặng Công Hải, 33 tuổi, trú tại quận Hải Châu, đã nhờ Trần Nguyễn Trí Phú, 31 tuổi, thuê giúp khách sạn và trực tiếp điện thoại lôi kéo, rủ dê người chơi đến khách sạn để tham gia đánh bạc.
Hải và Trương Đăng Vũ, 38 tuổi, trú tại quận Hải Châu, chuẩn bị các dụng cụ đánh bạc, đồng thời làm nhiệm vụ cảnh giới dẫn khách.
Riêng đối tượng Đặng Xuân Hiếu là người được Hải tin tưởng giao nhiệm vụ cầm cái, trực tiếp dung hạt bầu cua. Hiện 10 đối tượng đã bị tạm giữ hình sự để phục vụ công tác điều tra.
Dùng tiền giả mua những mặt hàng giá trị thấp để nhận lại tiền thật là thủ đoạn mà tội phạm mua bán tiêu thụ tiền giả đã sử dụng.
Và đối tượng mà bọn chúng nhắm vào vẫn là những người buôn bán nhỏ, người già ở các vùng quê nông thôn.
Phản ánh của phóng viên INTV tại tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục là lời cảnh báo đến người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác, tránh rơi vào bẫy lừa đảo của các đối tượng phạm tội.
Hai đối tượng lạ mặt đến tạp hóa nhỏ của vợ chồng bà Phạm Thị Tố Loan, 72 tuổi và Ưng Văn Hiến, 75 tuổi, ở thôn 3, xã Đức Tân, huyện Mộ Đức, Quảng Ngãi mua đồ.
Đối tượng đưa tờ tiền mệnh giá 500 để mua gói thuốc hay lon nước.
Sau khi nhận được tin báo của vợ chồng ông Hiến, công an xã Đức Tân và công an huyện Mộ Đức khẩn trương điều tra xác minh và làm rõ ba đối tượng thực hiện hành vi trên.
Là Lưu Gia Bảo sinh năm 2006, Bùi Thương Tín sinh năm 2003 và Đỗ Tấn Lưu sinh năm 2002 đều cùng ở huyện Mộ Đức.
Trước đó, Lưu Gia Bảo đã mua 12 triệu đồng tiền giả trên mạng xã hội.
Bảo đã liên hệ với Tín, Lưu để cùng nhau tiêu thụ số tiền giả trên với hình thức dùng tiền giả mệnh giá 500.000 đồng vào các tiệm tạp hóa trên địa bàn huyện mua thuốc lá, nước giải khát để được thối lại tiền thừa bằng tiền thật.
Bảo có của cho tôi lên nhà.

Thủ đoạn của các đối tượng thường thực hiện vào lúc dạng sáng, tối, những nơi vắng người qua lại hay nơi không đủ ánh sáng để quan sát kiểm tra tờ tiền.
Chúng thường nhắm vào những người buôn bán nhỏ, người già, người bán hàng đang bận rộn mất cảnh giác, các điểm bán tạp hóa, hàng rong nhỏ lẻ ven đường.
Thủ đoạn của nó là dùng cái tờ tiền giả để đổi ra nhiều đồng tiền thật.
Cho nên là hiện nay công an xã cũng đang.
Tổ chức đẩy mạnh tuyên truyền trên loa phát thanh cũng như là thực hiện đi tuần và có phát loa di động để cho bà con nhân dân ở trong vùng được biết và đề cao cảnh giác.
Cơ quan công an huyện Mộ Đức đề nghị người dân khi phát hiện tiền giả hoặc đối tượng sử dụng tiền giả thì nhanh chóng thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất để phối hợp xử lý.
Liên quan đến dịch bệnh COVID-19, theo Bộ Y tế, đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.318.381 ca.
Trong đó có 1 bảy 590 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong vòng 14 ngày qua là Bắc Cạn và Lai Châu.
Tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm là gần 128 triệu liều, trong đó tiêm mũi 1 là gần 73,4 triệu liều và tiêm mũi 2 là hơn 54,4 triệu liều.
Tại Việt Nam đến nay chưa ghi nhận biến chủng mới Omicron, tuy nhiên nguy cơ xâm nhập và lây lan vào nước ta là rất lớn.
Do vậy, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long vừa ký công điện gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố về tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trước biến chủng Omicron.
Yêu cầu các địa phương chỉ đạo việc tăng cường giám sát, quản lý các trường hợp nhập cảnh từ nước ngoài, đặc biệt là các trường hợp đến và đi về từ các quốc gia.
Khu vực đã ghi nhận và lây lan biến chủng Omicron như khu vực Nam châu Phi và một số quốc gia khu vực châu Âu.
Thực hiện nghiêm việc xét nghiệm, cách ly, giám sát, theo dõi y tế cho người nhập cảnh theo đúng quy định và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm các quy định phòng chống dịch.